Với thủ đoạn là dùng giấy tờ đất để thỏa thuận mua bán, nhận đặt cọc rồi chiếm đoạt tiền của nạn nhân.
Hai đối tượng Trần Bùi Hoài Phương và Trần Đình Huy cùng chú tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa bị khởi tố và bắt tạm giam.
Quá trình điều tra ban đầu xác định từ cuối năm 2022 đến nay, Phương và Huy lợi dụng chính sách của nhà nước về đất đai.
Đã yêu cầu nhiều người đặt cọc tiền khi mua đất, chuyển đổi quyền sử dụng đất để chiếm đoạt tài sản.
Hai đối tượng trên đã dùng giấy tờ đất để thỏa thuận mua bán và nhận đặt cọc, sau đó chiếm đoạt tiền của nạn nhân.
Mà không thực hiện giao dịch như đã thỏa thuận. Cụ thể, gần đây nhất Bùi Hoài Phương đã lừa đảo chiếm đoạt 800 triệu đồng.
Còn Trần Đình Huy đã lừa đảo chiếm đoạt 500 triệu đồng của nạn nhân. Ngoài ra các đối tượng còn thực hiện nhiều vụ lừa đảo khác trên địa.